Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Định Quán và thành phố Long Khánh khắc phục hậu quả, thống kê thiệt hại do trận mưa lớn kèm lốc xoáy gây ra vào chiều tối qua, ngày 12 tháng.
Trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy vào chiều ngày 12 tháng 5 đã khiến nhiều nơi trên địa bàn huyện Định Quán và thành phố Long Khánh bị thiệt hại nặng nề.
Chỉ riêng tại địa bàn ấp 3 xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, trận lốc đã làm ít nhất 20 căn nhà bị tốc mái và sập hoàn toàn, nhiều diện tích cây ăn quả bị rụng trái gây thiệt hại ước tính hàng trăm triệu đồng.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng công an, dân quân đến hiện trường giúp người dân vận chuyển đồ đạc, tài sản đến nơi an toàn, đồng thời tiến hành thống kê thiệt hại, hỗ trợ người dân sớm khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.